Theo thông tin từ Bảo tàng Đà Nẵng, khẩu thần công được phát hiện tại bờ biển phường Hòa Hiệp Nam.
Quận Liên Triểu vào ngày 23 tháng 5 vừa qua có xuất xứ từ Hà Lan.
Khẩu thần công được đúc vào nửa sau thế kỷ 17, có niên đại trên dưới 350 tuổi.
Khẩu thần công được công nhân phát hiện trong quá trình thi công bờ kè tại khu vực biển Xuân Thiều.
Súng có chiều dài 1,75 m, đường kính đầu nòng 15 cm, đường kính đuôi nòng 25 cm.
Trọng lượng khoảng 200 kg. Súng có hoa văn trang trí và kỹ thuật đúc, cách bố trí lỗ thoát khí.
Có nét tương đồng với ba khẩu thần công Hà Lan đang trưng bày tại Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế.
Đây là hiện vật rất có giá trị về mặt lịch sử, góp phần khẳng định thêm ý nghĩa của cuộc kháng chiến.
Chống liên quân Pháp Tây Ban Nha của quân dân Đà Nẵng, góp phần làm phong phú thêm bộ sưu tập súng thần công ở thành Điện Hải.